Vận chuyển hành khách tuyến cố định nhưng không xé vé mà thu tiền trực tiếp.
Giá vé được cơ quan chức năng niêm yết một đằng, lái xe thu tiền một kiểu.
Đó là những phản ánh của người dân khi gọi về đường dây nóng của thành phố An toàn thời gian gần đây.
Thực trạng trên đang diễn ra ở một số nhà xe hoạt động kiểu xe dù bến cóc.
Và chủ yếu tập trung vào các tuyến đường ngoại ô và khu vực giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Sau thời gian theo dõi, nắm bắt được khu vực mà một số nhà xe thường đón trả khách dọc đường.
Phóng viên thành phố An Toàn đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông Bình Triệu.
Tổ chức lập chốt kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện ba xe vận chuyển hành khách nhưng không trao vé cho khách.
Trong đó nhà xe Lê Hải chạy tuyến Tây Ninh Bà Rịa Vũng Tàu.
Còn mắc thêm lỗ thu tiền cao hơn giá niêm yết của cơ quan chức năng từ 163.000 đồng lên 220.000 đồng.
Cái vé của cái này là cái lệnh chi phí của đầu bến anh, chứ không phải là cái giá vé.
Cái đó mới là niêm yết của giá vé.
Nói nghe nè, giá vé này là giá vé niêm yết của hợp tác xã.
Nha, người ta làm rõ cho anh đây là anh vận chuyển và kèm theo giá vé niêm yết.
Còn anh ở đây là chỉ dán lên đó để thu tiền khách.
Đây, hợp tác xã đóng mộc đây.
Bến xe đóng ngọc đàng hoàng.
Vé hôm nay là đem đi là hết rồi.
Bữa nay về tới công ty mới lấy.
Là tối đi là đã xé vé hết cho khách rồi. Từ bến.
Đồng Nai gì luôn chứ khách điện thoại không anh.
Chứ không có bán vé. Tức là khách điện thoại dọc đường hay là sao? Đúng rồi.
Xe chạy bến nhưng mà khách về tới đây là chỉ điện thoại rước thôi chứ bất tử đâu có vé đâu xé.
Trong 3 tháng kể từ ngày 20 tháng 8 đến ngày 20 tháng 11.
Tại khu vực quản lý của mình qua hệ thống camera tuần tra và lập chốt kiểm soát.
Đội cảnh sát giao thông Bình Triệu đã tiến hành kiểm tra phát hiện.
Và lập biên bản xử lý 634 xe khách vi phạm.
Tổng số tiền phạt gần 430 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng đối với 104 trường hợp.
Trong đó có lỗi phổ biến là dừng đổ xe không đúng nơi quy định là 487 trường hợp.
Đón trả khách tại nơi cấm dừng cấm đổ là 100 trường hợp.
Điều khiển xe kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Thu tiền vé nhưng không trao vé cho khách 27 trường hợp.
Ngoài ra còn có các lỗi khác như vận chuyển hành khách theo tuyến cố định.
Không có hoặc không mang theo lệnh vận chuyển.
Hay có mang theo lệnh vận chuyển nhưng không ghi đầy đủ thông tin.
Không có xác nhận của bến xe nơi đi nơi đến theo quy định.
Và không đóng cửa lên xuống khi xe đang chạy.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt chúng tôi đã tham mưu ra một cái thông báo.
Và yêu cầu lãnh đạo công an quận huyện thành phố Thủ Đức.
Phối hợp với ban an toàn giao thông của quận huyện thành phố Đức.
Cùng với các lực lượng khác để.
Xử lý triệt để đối với các cái điểm mà thường xuyên có dừng đỗ.
Đón trả khách không đúng nơi quy định.
Về phía phòng PC08 thì các cái đội trạm trực thuộc PC08.
Cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình trên địa bàn.
Được đảm trách cũng như địa bàn công an quận huyện.
Để tập trung xử lý và đặc biệt là sẽ cho các cái điểm.
Cũng như là các nhà xe lái xe cam kết cái việc thực hiện.
Trả khách và đậu đổ không đúng nơi quy định.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Trong đợt di dời xe khách từ bến xe miền Đông cũ.
Sang bến xe mới thì có 300 nhà xe chạy các tuyến cố định.
Đã không đăng vào bến mới.
Trong đó đã xác định được 160 xe đã đăng ký.
Vào các bến xe An Sương, bến xe Ngã Tư Ga, bến xe miền Tây.
Khoảng 140 xe còn lại chưa xác định được bến tuyến.
Và không loại trừ hoạt động trôi nổi kiểu xe dù bến cóc.
Sở đã chỉ đạo thanh tra giao thông có các biện pháp quyết liệt.
Nhằm phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, nạn xe dù bến cóc đến nay vẫn còn diễn ra ngày một nhức nhối hơn.
Đối với một bộ phận nhỏ người dân còn có thói quen đón xe dọc đường.
Đã vô tình tiếp tay cho nạn xe dù bến cóc lộng hành.
Không chỉ phải trả số tiền cao hơn giá vé.
Mà còn không được đảm bảo quyền lợi về bảo hiểm.
Trong trường hợp xảy ra các sự cố rủi ro trên.